Đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ đã cho quyết định điều động bổ nhiệm ông Vũ Nhữ Thăng.
Vụ trưởng Vụ Hợp tác Quốc tế Bộ Tài chính giữ chức vụ Phó Chủ tịch Ủy ban Giám sát Tài chính Quốc gia và giao phụ trách Ủy ban Giám sát Tài chính Quốc gia.
Giao nhiệm vụ cho ông Vũ Nhữ Thăng, Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ đề nghị Ủy ban Giám sát Tài chính Quốc gia bám sát nhiệm vụ điều phối các hoạt động giám sát chuyên ngành.
Giám sát thị trường tài chính, ngân hàng, hàng năm có báo cáo dự báo tình hình tài chính quốc gia sát với thực tiễn, đặc biệt cảnh báo các rủi ro của nền tài chính quốc gia.
Và đưa ra các khuyến nghị cho chính phủ về những vấn đề bất thường của nền tài chính tiền tệ trên cơ sở những đánh giá nhìn nhận đúng.
Từ đó chính phủ sẽ có những giải pháp xử lý và chính sách phù hợp với tình hình phát triển.